Ngày 21 tháng 8, Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Ban Cán sự Đảng Bộ Xây dựng.
Tại buổi làm việc, thành phố Hà Nội đã đề xuất kiến nghị Bộ Xây dựng tháo gỡ 20 khó khăn vướng mắc.
Trong đó một trong những vấn đề được quan tâm nhất là cải tạo trung cư cũ.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì buổi làm việc.
Hà Nội hiện có gần 1.600 trung cư cũ xây dựng từ năm 1960 đến 1990.
Những trung cư này xuống cấp khá nghiêm trọng.
Tuy nhiên, hiện tại do vướng mắc nhiều cơ chế nên không thu hút được nhà đầu tư.
Về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà cho biết Bộ sẽ cùng Hà Nội kiến nghị chính phủ tháo gỡ với những vướng mắc thuộc phạm vi điều chỉnh của các luật.
Thì sẽ kiến nghị chính phủ báo cáo Quốc hội cho thực hiện thí điểm.
Ngay trong tuần tới, Bộ Xây dựng sẽ làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố để xem xét về dự án cải tạo 11 chung cư cũ mà thành phố gửi xin ý kiến.
Nhất trí với ý kiến của Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà, đồng chí Vương Đình Huệ mong muốn.
Trên cơ sở những nội dung đã trao đổi và thống nhất tại buổi làm việc, Bộ Xây dựng sẽ có kế hoạch tăng cường phối hợp, hỗ trợ thành phố.
Trước hết là những vấn đề quan trọng cấp thiết như quy hoạch, cải tạo trung cư cũ.
Thực hiện chương trình phát triển đô thị gắn với phát triển kinh tế đô thị, phát triển nhà ở xã hội.